Ngày 30 tháng 6, tại thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, UBND tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận huyện Đức Trọng đạt chuẩn nông thôn mới và đón nhận huân chương lao động hạng ba do Chủ tịch nước trao tặng.
Đây là huyện thứ hai tại khu vực Tây Nguyên đạt chuẩn nông thôn mới sau huyện Đơn Dương và cả hai huyện đều thuộc tỉnh Lâm Đồng.
Huyện Đức Trọng là cửa ngõ phía nam của thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cách đây 10 năm, thu nhập bình quân đầu người chỉ đạt 23 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo hơn 8,2.
Đến nay, diện mạo huyện Đức Trọng đã đổi thay vượt bậc từ cơ sở hạ tầng đến tăng trưởng kinh tế và chất lượng cuộc sống nhân dân.
Thu nhập bình quân đầu người đạt 57 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 0,8%, tốc độ tăng trưởng hàng năm từ 6 đến.
Tiếp tục nâng cao chất lượng các tiêu chí huyện nông thôn mới, Đức Trọng đặt mục tiêu đến năm 2025 phấn đấu đạt tiêu chí đô thị loại 4.
Và tiêu chuẩn thị xã.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã trao huân chương lao động hạng 3.
Tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Đức Trọng về thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua, cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.